Năm 2019 là một năm có ý nghĩa quan trọng trong bảo đảm hoàn thành kế hoạch phát triển kinh tế của chính phủ.
Do đó, Ngân hàng Nhà nước đã có chỉ thị yêu cầu các đơn vị trong toàn ngành tập trung triển khai có hiệu quả các nhiệm vụ trọng tâm của ngành ngân hàng trong năm 2019.
Kiểm soát chặt chẽ tín dụng vào các lĩnh vực tiềm ẩn rủi ro như bất động sản, chứng khoán, tăng cường quản lý rủi ro đối với các dự án BOT, BT giao thông, tín dụng tiêu dùng.
Kiểm soát cho vay bằng ngoại tệ và có lộ trình phù hợp giảm dần.
Đó là những điểm nhấn trong chỉ thị số 01 vừa được Thống đốc Ngân hàng Nhà nước ký ban hành trong điều hành chính sách tiền tệ năm 2019.
Cùng với đó, chỉ thị yêu cầu mục tiêu tổng quát của ngành ngân hàng năm 2019 là điều hành chính sách tiền tệ chủ động, linh hoạt, thận trọng.
Phối hợp hài hòa với chính sách tài khóa và các chính sách kinh tế vĩ mô khác.
Nhằm kiềm chế lạm phát theo mục tiêu năm 2019 bình quân dưới 4%, đồng thời duy trì ổn định kinh tế vĩ mô.
Hỗ trợ tăng trưởng kinh tế, ổn định thị trường tiền tệ và ngoại hối.